Theo Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Cần Thơ, 9 tháng năm 2017, tỷ lệ mắc sốt xuất huyết tại địa phương này đã tăng 66% so với cùng kỳ năm ngoái.
Tính riêng tháng 9 vừa qua, sốt xuất huyết đã tăng 101% so với cùng kỳ và vẫn đang tiếp tục tăng mạnh.
Theo thống kê của Trung tâm Y tế Dự phòng thành phố Cần Thơ, trong 9 tháng qua, thành phố đã ghi nhận gần 1.000 trường hợp mắc sốt xuất huyết, tăng 66% so với cùng kỳ.
Theo Bệnh viện Nhi đồng Cần Thơ, tính đến tháng 9 năm 2017, bệnh viện tiếp nhận điều trị cho 2.500 ca sốt xuất huyết ngoại trú, gần 1.500 ca nội trú.
Hiện số người mắc sốt xuất huyết có xu hướng tăng cao trong những tuần gần đây, nguyên nhân do thời tiết chuyển mùa và mưa nhiều.
Đây là điều kiện thuận lợi cho muỗi truyền bệnh sốt xuất huyết phát triển.
Sở Y tế thành phố Cần Thơ đã mở chiến dịch diệt loang quăng, phun hóa chất diệt muỗi tại các địa bàn xuất hiện ổ dịch.
Chiến dịch kéo dài từ tháng 8.
Đến hết tháng 12 năm 2015.